Không ít người cho rằng rất có thể những lần tranh cãi gay gắt này đã đẩy mâu thuẫn giữa hai bên gia đình lên đến đỉnh điểm và chính là nguồn cơn dẫn đến vụ nổ súng vừa qua.
Đến cuối clip, cuộc cãi vã vẫn căng thẳng, không ai chịu nhường ai. Hiện tại đoạn clip đang thu hút sự quan tâm lớn của mọi người.
Nhiều người đặt ra nghi vấn liệu có phải thách thức quá khiến cho nghi phạm nổi điên mới hành xử liều lĩnh như thế.
Một vài bình luận của cư dân mạng.
Có khi không thách thì không bị bắn đâu đây.
Tức nước vỡ bờ, bị mắng chửi nên điên tiết mới tìm đối thủ trút giận.
Dù không rõ nguyên nhân từ đầu như thế nào, nhưng thách thức thế kia ai mà chả nóng mắt.
Như tin đã đưa trước đó, vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2, vợ chồng ông Lê Văn Tê, trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đang xây tường rào cho gia đình thì bị Lê Văn Hữu sinh năm 1981 bắn.
Trong vụ nổ súng, ông Lê Văn Tê được xác định là tử vong tại chỗ.
Nghi phạm cũng tự sát ngay sau đó và không qua khỏi.
Nạn nhân trong vụ việc còn sống sót đến hiện tại là bà Phan Thị Đê, sinh năm 1971, là vợ của ông Tuấn.
Sau khi phẫu thuật, bà Đê vẫn phải thở bằng máy và chờ hết thuốc gây mê mới có thể tiên lượng được tình trạng sức khỏe chính xác.
Theo lời bác sĩ, bà Đê bị bắn vào thái dương, viên đạn xuyên qua hộp sọ và găm vào não.
Liên quan đến mâu thuẫn giữa hai bên gia đình, vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Nguyên nhân vụ việc bước đầu được xác định là do một người con trai của ông Lê Văn Tê, sinh năm 1990.
Trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, có vay nợ tiền của nghi phạm Lê Văn Hữu sinh năm 1981, cùng trú xã Dân Tiến.
Trong quá trình vay nợ và trả nợ, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn xích mích.
Gia đình ông Tê đã gửi đơn cầu cứu đến công an xã Dân Tiến vì bị Hữu đe dọa trước khi vụ án mạng xảy ra ít ngày.
Nhận tin báo, công an xã Dân Tiến đã báo cáo công an huyện Võ Nhai và đang xác minh.
Giải quyết theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an đang giải quyết đơn cầu cứu thì vụ án mạng bất ngờ xảy ra, vì lãnh đạo này cho hay.
Nói về clip ghi lại vụ nổ súng đang lan truyền trên mạng xã hội, lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Clip do camera an ninh của gia đình ghi lại và được chị gái của ông Tê đăng lên mạng xã hội.
Cơ quan công an đề nghị người dân không lan truyền clip có tính chất bạo lực và làm tổn thương gia đình bị hại.
Trước khi xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng này, vợ chồng ông Tê và Hữu có mâu thuẫn tranh cãi liên quan đến việc hai bên có vay nợ nhau.
Nói về khoản vay nợ này, mới đây chị M, con dâu nạn nhân T cho biết đã trả đủ cả gốc và lãi cho Hữu trong nhiều lần.
Nhưng do không có giấy tờ chứng minh nên Hữu luôn cho rằng phía gia đình nạn nhân chưa trả đủ tiền.
Trước đây, chồng tôi có chơi bời và hai người, chồng chị M và Lê Văn Hữu, có cho nhau vay tiền.
Nhưng bằng mồm, đến lúc trả thì cũng trả bằng mồm.
Tuy nhiên, người ta lại lật kèo là trả rồi bảo chưa, bởi lúc vay mượn bằng mồm, không có giấy tờ gì, chị M kể.
Cũng theo như lời chị M, ông Hữu đã nhiều lần đe dọa gia đình.
Đỉnh điểm là vào trước Tết Nhâm Dần vừa qua, Hữu dùng dao chém rách áo ông Tê, may mắn ông kịp chạy thoát.
Gia đình chị M đã trình báo sự việc với chính quyền địa phương.
Ông Hữu vác dao đến đe dọa gia đình một lần, nhưng bố tôi bảo là làng xóm thì giải quyết tình cảm, không nghĩ là đến mức độ như thế.
Sau đó ngày nào ông Hữu.
Cũng ngồi ở nhà chửi sang, chị M thông tin thêm.
Ngoài ra, vì nhà anh Lê Văn V, con trai ông Tê ở gần nhà ông Hữu, nên sau nhiều lần bị chửi bới.
Anh V quyết định xây tường rào cao và lắp camera an ninh để tránh mặt, nhưng không ngờ chưa kịp làm xong thì đã xảy ra sự việc thương tâm.
Lãnh đạo công an huyện Võ Nhai, Thái Nguyên cho biết, loại súng mà Lê Văn Hữu dùng để bắn chết hàng xóm rồi tự sát là súng quân dụng.
Bản thân ông Hữu chưa từng được đào tạo về súng.
Cũng chưa tham gia nghĩa vụ.
cũng chưa tham gia nghĩa vụ quân sự hay dân quân tự vệ
Trước đây, chính quyền địa phương từng nhiều lần tới tuyên truyền vận động ông Hữu, nếu có súng thì giao nộp, nhưng người này vẫn không thực hiện.
Liên quan đến vụ việc trên, chỉ huy công an huyện Võ Nhai xác nhận trong sáng 17 tháng 2.
Lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an đang có mặt tại hiện trường để điều tra, làm rõ vụ việc.
Toàn bộ hồ sơ vụ án được chuyển lên Công an tỉnh Thái Nguyên thụ lý, điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan công an cũng đã làm rõ nguồn gốc khẩu súng mà nghi phạm sử dụng để gây án.
Chia sẻ với báo chí, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư Hà Nội thông tin.
Với diễn biến sự việc cho thấy, hung thủ gây án là hàng xóm của nạn nhân.
Với hai phát súng nhằm mục đích tước đoạt tính mạng của hai nạn nhân, một người đã chết, một người nguy kịch.
Bởi vậy, dưới góc độ pháp lý, đây là hành vi giết người.
Nếu hung thủ còn sống sẽ bị xử lý hình sự về tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, trường hợp hung thủ đã chết.
Cơ quan điều tra vẫn khởi tố vụ án hình sự về tội giết người để tiến hành điều tra.
Trường hợp hung thủ là người phạm tội duy nhất đã chết, không còn đồng phạm khác, cơ quan điều tra sẽ đình chỉ vụ án.
Tuy nhiên, khởi tố vụ án là việc bắt buộc phải làm để có căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Làm sáng tỏ vụ việc để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Dân Việt dẫn lời luật sư Cường.
Theo luật sư Cường.
Án là việc bắt buộc phải làm để có căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Làm sáng tỏ vụ việc để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Về vấn đề bồi thường, luật sư Cường nói rằng trong trường hợp hung thủ gây ra cái chết cho một nạn nhân.
Và một nạn nhân thương tích, đồng thời hung thủ gây án đã tự tử.
Thì người này không bị truy cứu trách nhiệm hình sự vì đã chết, nhưng trách nhiệm bồi thường thiệt hại vẫn còn.
Theo đó, gia đình nạn nhân có quyền yêu cầu những người thừa kế của hung thủ phải bồi thường thiệt hại đã gây ra cho nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm.
Chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc nạn nhân với nạn nhân đang cấp cứu.
Tiền tổn thất về tinh thần và chi phí mai táng đối với nạn nhân đã tử vong.
Những người thừa kế của nạn nhân, hung thủ có trách nhiệm sử dụng tài sản do đối tượng gây án để lại để bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Sau khi bồi thường thiệt hại cho nạn nhân và thực hiện các nghĩa vụ tài chính khác mà còn tài sản.
Thì số tài sản dư thừa mới chia thừa kế theo quy định của luật thừa kế.
Trường hợp quá trình điều tra có căn cứ cho thấy.
Ngoài hung thủ gây án đã chết thì còn có người khác đồng phạm giúp sức.
Xúi giục hoặc vi phạm quy định về quản lý vũ khí thì sẽ xử lý hình sự đối với những người này về các tội danh tương ứng.
Thưa quý vị và các bạn, mâu thuẫn tưởng chừng nhỏ nhặt nhưng tích tụ lâu ngày lại gây ra một cái kết chẳng ai ngờ tới.
Vụ án trên đã làm xôn xao dư luận những ngày gần đây bởi tính chất hung hãn, ngang tàng của hung thủ.
Đây cũng là một lời cảnh báo.
Tới tất cả mọi người về cách ứng xử và giải quyết những mâu thuẫn trong cuộc sống.
Nếu bình tĩnh và suy nghĩ trước khi hành động thì mọi chuyện đã không đi quá xa như vụ án trên.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.